Để tránh sự phát hiện của quần chúng nhân dân và sự truy bắt của lực lượng chức năng, Định đã bỏ trốn sang Trung Quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 30 tháng 10 vừa qua, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an huyện Bát Xát đã bắt được đối tượng Hoàng Văn Định khi đối tượng vừa về đến xã Nậm Chạc, huyện Bát Xát sau hơn 20 năm lẩn trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.